Các đơn vị chức năng của huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang đã yêu cầu chủ nhà hàng Panoma trên đỉnh đèo Mã Pì Lèng.
Dừng mọi hoạt động kinh doanh theo quy định của pháp luật.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang, Ủy ban nhân dân tỉnh không bao che sai phạm và kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân có liên quan.
Đồng thời khắc phục những sai phạm trong xây dựng công trình nhà nghỉ, nhà hàng Panorama tại khu vực Mã Pì Lèng.
theo đúng các quy định của pháp luật.
Đặc biệt đối với các vấn đề xác định ảnh hưởng cảnh quan, môi trường, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang báo cáo xin ý kiến của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và mời các chuyên gia đánh giá giúp làm cơ sở để xử lý các vi phạm theo quy định.